Tòa án Nhân dân tối cao tỉnh Cà Mau mới đây đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị can Phương Tín sinh năm 2000 trú tại thành phố Cà Mau về hành vi giết người.
Theo kết quả xét xử sơ thẩm trước đó tại ấp Cây Trâm A, xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Tín cùng một nhóm bạn uống cà phê thì có nảy sinh mâu thuẫn cự cãi với Lê Minh Hùng sinh năm 1997, cùng trú tại thành phố Cà Mau.
Phương Tín đã chạy về nhà lấy dao rồi quay lại đâm Hùng, làm nạn nhân tử vong.
Thực hiện hành vi xong, Phương Tín đã rời khỏi hiện trường. Được sự vận động của cơ quan và gia đình.
Ngay trong đêm, Tín đã đến cơ quan đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm và phạt Phương Tín 14 năm tù về hành vi giết người.
Ngày hôm qua 20 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với ba bị cáo.
Gồm Cao Minh Huệ, Phan Văn Trung và Đỗ Văn Sâm 33 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, bị cáo Cao Minh Huệ, nguyên giám đốc Sở Địa chính Bình Dương bị tuyên phạt 12 năm tù.
Bị cáo Phan Văn Trung, nguyên trưởng phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bến Cát bị tuyên phạt 11 năm tù.
Và bị cáo Đỗ Văn Sâm, nguyên cán bộ Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Bến Cát bị tuyên phạt 10 năm tù.
Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương kiến nghị Ủy ban nhân dân thị xã Bến Cát.
Tiếp tục thu hồi số tiền bồi thường cho 42 hộ dân là 128 tỷ đồng.
Thu hồi hơn 40.000 m hai đất tái định cư mà 17 hộ dân đã nhận theo quy định của pháp luật.
Theo cáo trạng, nhân cơ hội công ty Sobeco thành lý 658 ha vườn cây cao su.
Các bị cáo đã đưa người thân trong gia đình vào đăng ký để mua cây.
Đồng thời tự ý cấp sổ đỏ cho diện tích cây cao su đã mua.
Tuy nhiên, số diện tích vườn cây cao su thanh lý của công ty Sobeco.
Sau này nằm trong quy hoạch xây dựng khu đô thị An Tây.
Do đó, nhà nước không phải mất tiền đền bù.
Nhưng vì các bị cáo đã tự ý cấp sổ đỏ gây hậu quả thiệt hại cho tài sản nhà nước hơn 131 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi đánh bạc.
Vào lúc 1 giờ ngày 21 tháng 4 tại xã Chu Trinh, Công an thành phố Cao Bằng đã khám xét khẩn cấp.
Đối với Hoàng Thị Vững và Nguyễn Đức Vượng.
Kết quả thu giữ 4 điện thoại di động.
Trong máy điện thoại có những tin nhắn thể hiện việc Vững và Vượng đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề với các con bạc.
Một xe ô tô, 3 thẻ tín dụng ngân hàng, 25 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Vững khai nhận đã thực hiện hoạt động đánh bạc từ năm 2018.
Mỗi ngày các thư ký đề nhắn tin với nội dung mua số lô số đề với Vững.
Số tiền mỗi ngày các con bạc đánh với Vững lên đến 1 tỷ đồng.
Căn cứ lời khai của Vững và Vượng cùng các dữ liệu khác.
Công an thành phố Cao Bằng đã thực hiện khám xét các đối tượng.
Dương Thủy Dung, Nguyễn Thị Tâm, Nông Thị Cảnh và Trương Thị Nga.
Thu giữ hơn 40 triệu đồng, 8 điện thoại di động, hơn 180 giấy vay tiền cùng nhiều tài liệu khác.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Đơn vị này đã phối hợp với đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan Tp Hcm.
Và Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Vừa phát hiện bắt giữ một lô hàng điện thoại di động số lượng lớn từ Hàn Quốc về Việt Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện nam hành khách 35 tuổi.
Quốc tịch Hàn Quốc đi trên chuyến bay VN 405 từ Seoul, Hàn Quốc về Việt Nam.
Qua sân bay Tân Sơn Nhất đã trốn tránh không khai báo hải quan.
Đối với hành lý mang theo trong chuyến đi.
Qua kiểm tra, năm hành khách trên bị phát hiện mang theo gần 500 điện thoại di động.
Hiệu iPhone, Samsung và LG đã qua sử dụng trong hành lý cá nhân khi nhập cảnh.
Trị giá lô hàng vi phạm ước tính gần 3 tỷ đồng.
Lợi dụng dịch vụ bưu chính để thực hiện hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai chị em ruột Phạm Thị Ngọc Anh và Phạm Duy Hùng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố bắt tạm giam.
Tối 8 tháng 5 tại cửa hàng Viettel ở đường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Duy Hùng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra gói hàng được chuyển qua dịch vụ bưu chính của Viettel.
Lực lượng công an phát hiện hai túi đựng tinh thể màu trắng.
Hai túi đựng các viên nén màu hồng, nâu, cam được nghi là ma túy tổng hợp.
Đối tượng Hùng khai nhận là ma túy dạng kẹo và dạng ketamin.
Hùng được chị gái là Phạm Thị Ngọc Anh giao nhiệm vụ đi nhận hàng.
Qua kiểm đếm và giám định, số ma túy trên gồm hơn 240 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Và gần 40 gram ketamin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ngọc Anh khai nhận đã mua số ma túy trên của một người trên mạng xã hội.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Trong quá trình giao dịch mua bán chuyển hàng.
Đối tượng Phạm Thị Ngọc Anh đã sử dụng số điện thoại liên lạc là sim giác.
Là tên giả. Gần 200 kg tôm chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 15 h ngày 20 tháng 5, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe khách mang biển kiểm soát 94L.
Do tài xế Quách Văn Tấn điều khiển theo hướng từ Cà Mau đi thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển 7 thùng xốp.
Chứa gần 200 kg tôm có chứa tạp chất là CMC.
Một đám cháy lớn vừa xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ ven biển.
Thuộc hai xã Võ Ninh và Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Làm hơn 15 hecta rừng phòng hộ bị thiệt hại.
Khoảng 14 giờ ngày 19 tháng 5, một ngọn lửa bùng phát và lan rộng.
Ở khu vực rừng dương và rừng trồng cây keo lai ven biển xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh.
Do thời tiết nắng nóng cùng với gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Nên ngọn lửa nhanh chóng lan sang rừng phòng hộ trên cát.
Rừng trồng cây keo lai của người dân xã biển Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Kiểm lâm và người dân địa phương đã được huy động dập lửa.
Sau hơn 5 tiếng đồng hồ, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã cơ bản khống chế dập tắt được nhiều đám cháy lớn.
Thưa quý vị, phường Phương Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Có một thời gian là địa bàn có tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Đặc biệt là tại các khu đô thị mới, các đối tượng nghiện thì thường lang thang ra vào.
Dẫn đến là nạn trộm cắp xảy ra.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn bình yên địa bàn.
Ngoài lực lượng công an phường thì tại đây đã xuất hiện những chốt trực phòng ngừa kẻ gian.
Đây là tín hiệu đáng mừng vì mô hình chốt trực phòng ngừa kẻ gian là một cách làm hay.
Được ra đời từ việc tự nguyện của chính những người dân nơi đây.
Hơn nữa cho thấy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã thực sự đi sâu rộng.
Đi vào ý thức của mỗi người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Đây là một chốt trực tại chung cư TT5, khu đô thị Linh Đàm.
Mỗi chốt trực như thế này sẽ có 3 người làm nhiệm vụ.
Mỗi ca 8 tiếng, nhân viên mặc đồng phục làm nhiệm vụ 24 trên 24.
Nhiệm vụ của mỗi nhân viên bảo vệ tại đây là tuần tra, nhắc nhở các gia đình về tình hình an ninh trật tự.
Sớm phát hiện người lạ vào khu vực.
Như mấy năm vừa rồi là nói chung là cái bọn trộm cướp ấy thì nó hoạt động liên tục.
Thì nó cũng có xảy ra một số phi vụ.
Đứng tại ngã ba này kiểm tra.
Nếu có động tĩnh cái gì là anh em đi tuần và kiểm tra và phối hợp anh em cả hai bên.
Và dùng bộ đàm rồi còi báo động.
Đấy, rồi nếu mà cảm thấy nó căng thẳng quá thì chúng tôi lại điện cho bên công an phường.
Các anh lập tức các anh xuống các anh hỗ trợ ngay.
Điều đáng nói, mô hình chốt phòng gian chống trộm này do chính người dân ở khu dân cư Linh Đàm đề xuất hoạt động.
Mỗi gia đình tại khu đô thị sẽ tự nguyện đóng góp số tiền từ 500 đến 700 ngàn đồng trên tháng.
Để duy trì các chốt trực này.
Đến nay, mô hình đã được các khu dân cư phát triển lên tới 15 chốt trực phòng gian.
Bên cạnh có các anh công an cũng thường xuyên tuần tra trong các khu vực này.
Các bác bảo vệ đây cũng là cái gọi là cái tai mắt, cũng để giám sát, theo dõi và báo cho các anh công an.
Có những cái biện pháp, cái phương án để làm sao là theo dõi, giám sát và bắt được những cái đối tượng gọi là có gian manh.
Tổ chức một cái bốt như này thì rất là hiệu quả.
Trước hết là về an ninh trật tự là rất là tốt.
Các bác bảo vệ là cũng đi tuần rất là chuyên cần.
Cái thứ hai là mỗi khi mà các gia đình có đi vắng thì cũng rất là an tâm.
Từ ngày mô hình được đưa vào hoạt động.
Tình hình trộm cắp vặt gần như được xóa sổ.
Người dân đã yên tâm hơn về tình hình an ninh trật tự. Nhưng.
Để mô hình thực sự có hiệu quả.
Lực lượng công an phường đã thường xuyên xuống các chốt trực.
Phối hợp trao đổi, tiến hành tập huấn.
Trau dồi kiến thức pháp luật cho đội ngũ nhân viên bảo vệ.
Hướng dẫn họ cách thức cơ bản.
Phát hiện kẻ gian.
Và thông tin kịp thời đến cơ quan công an những biểu hiện bất thường.
Toàn nhân dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được sự đồng thuận đó thì hiệu quả công tác của lực lượng công an phường.
Chúng tôi sẽ đạt hiệu quả cao hơn.
Một mặt khác đó thì qua cái bút phòng gian này.
Công an phường chúng tôi được sự gắn kết hơn với nhân dân.
Bởi vì khi qua những vụ việc.
Thì luôn luôn được bà con ủng hộ.
Tin yêu và tin cậy.
Được thông tin đến chúng tôi một cách kịp thời.
Nên được nhân rộng ra như thế thì tôi nghĩ là tội phạm.
Thì cũng được giảm đi.
Cũng như là trong công tác đấu tranh thì chúng tôi được nhiều thuận lợi.
Chốt trực phòng gian tại phường Hoàng Liệt.
Cũng là một trong những mô hình cụ thể hóa sức dân.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự địa bàn.
Tuy nhiên, mô hình mới đang triển khai.
Tại các khu trung cư cao cấp.
Hoặc biệt thự liền kề, điều kiện kinh tế khá giả.
Vì vậy, đây cũng là một trong những hạn chế.
Khi triển khai sâu rộng.
Nhưng nếu có sự quyết tâm, sự đồng lòng.
Và ý thức trách nhiệm của người dân.
Thì việc triển khai các chốt trực như thế này.
Sẽ là một trong những mô hình.
Tạo điều kiện giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Tiếp tục các tin tức khác.
Ghi nhận thành tích của lực lượng công an tỉnh nhà.
Trong việc nhanh chóng điều tra.
Làm rõ vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Phát hiện hai thi thể được giấu trong thùng bê tông.
Tại căn nhà số 90 tổ 3 ấp 5.
Xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tặng thưởng một.
một trăm linh triệu đồng cho công an tỉnh
Và tặng bằng khen cho các cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phá án.
Tại buổi lễ.
Đồng chí Trần Thanh Liêm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã trao tặng 100 triệu đồng.
Cho công an tỉnh Bình Dương.
Tặng bằng khen cho 3 tập thể và một cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 5.
Công an tỉnh nhận được tin báo trên địa bàn huyện Bầu Bàng.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Gây xôn xao dư luận.
Làm phát sinh tâm lý bất an cho nhân dân.
Sau hơn 2 ngày tích cực điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bộ Công an đã xác minh làm rõ.
Các đối tượng gây án và tiến hành truy bắt.
Khoảng giờ 30 phút ngày 18 tháng 5.
Lực lượng bảo vệ và nhân viên khách sạn Tiamo Phú Thịnh.
phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một.
Phát hiện nhóm bốn đối tượng và chiếc xe ô tô.
Có đặc điểm giống với thông báo truy tìm.
Của lực lượng công an.
Nên đã báo cơ quan công an tới xử lý.
Ngày hôm qua tại trường Văn hóa 3 Bộ Công an.
Cục Đào tạo phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Tổ chức lễ khai giảng.
Lớp bồi dưỡng tập huấn về công tác phòng chống tội phạm.
Cho lực lượng cảnh sát hình sự các cấp cơ sở.
Của 6 tỉnh vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong thời gian 5 ngày.
Đồng chí là cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị công an trong tỉnh.
Công an các huyện, thành phố.
Qua 5 ngày tham gia tập huấn.
Các học viên sẽ được nghiên cứu 4 chuyên đề.
Nhằm trang bị và cập nhật những kiến thức mới về nghiệp vụ.
Liên quan đến lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Và tội phạm buôn bán người.

Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đề nghị các đồng chí học viên tham gia lớp học.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, nghiêm túc học tập, nghiên cứu.
Chấp hành nghiêm nội quy, kỷ luật.
Tích cực trao đổi, nắm vững nội dung kiến thức.
Để vận dụng vào thực tiễn công tác.
Đồng thời yêu cầu ban tổ chức lớp học.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng.
Đảm bảo các điều kiện, nhu cầu cần thiết.
Phục vụ tốt nhất cho việc học tập của học viên.

Đây là cuốn sách chữ Thái cổ đã được lưu truyền.
Từ đời này sang đời khác trong người dân tộc Thái.
Và để giải mã được những nội dung.
Của cuốn sách này thì nghệ nhân Lương Thị Đại.
Đã phải mất vài tháng để hoàn thành.
Không ai biết được niên đại chính xác.
Của những cuốn sách cổ quý giá này.
Để có được cuốn sách độc bản này.
Nghệ nhân Lương Thị Đại.
Đã phải rất vất vả.
Đi đến từng bản làng xa xôi nhất.
Ở Điện Biên, Lai Châu.
Nơi chỉ cần nghe thông tin.
Có người Thái sinh sống từ cổ đại.
Sách chữ cổ ấy.
Là ít người đọc.
Và cũng ít người biết.
Cho nên chúng tôi, trách nhiệm của chúng tôi là phải.
Lấy về và giữ lấy.
Để sau này.
Để cho con cháu hiểu.
Cuộc sống của cha ông ta.
Từ trước nó như thế nào.
Ăn ở ra làm sao.
Lập bản dựng mường.
Niềm say mê văn hóa dân gian dân tộc Thái.
Đã nảy mầm trong nghệ nhân Lương Thị Đại.
Từ thủa bé.
Khi công tác tại Sở Văn hóa Thông tin tỉnh Lai Châu.
Nghệ nhân Lương Thị Đại đã bén duyên.
Với mảng nghiên cứu sưu tầm văn nghệ dân gian.
Sau hơn 50 năm.
Hơn 10 đầu sách.
Với hàng ngàn trang viết tư liệu.
Về lễ hội cổ truyền.
Phong tục, tập quán sinh sống.
Hay bản chữ cổ của người Thái.
Đã được bà ghi chép, biên soạn.
Trong những cuốn sách.
Chỉ với một tâm niệm duy nhất.
Không để nét văn hóa người dân tộc Thái.
Mai một đi.
Tôi cũng là con của dân tộc Thái.
Cho nên là tôi thấy là.
Trách nhiệm và bổn phận của mình.
Cần phải làm và cần phải gìn giữ.
Nếu mà thế hệ của chúng tôi.
Mà không gìn giữ, không.
Không lưu lại được.
Không đi sưu tầm và giữ lại được.
Những cái vốn của đấy.
Thì nó sẽ mất đi.
Và dần dần những cái.
Những từng lớp trẻ.
Nó sẽ không biết.
Khi đã ở tuổi gần 70.
Người nghệ nhân này vẫn trăn trở một điều.
Rằng không biết mai này.
Còn ai dám dấn thân vào công việc?
Sưu tầm văn hóa dân tộc Thái.
Khi hiện nay.
Nguồn lực, kinh phí cho hoạt động bảo tồn.
Di sản văn hóa này.
Vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, số lượng nghệ nhân văn hóa.
Cũng đang giảm theo tuổi đời.
Những người học chữ Thái bây giờ.
Không thể quay lại.
Đọc được chữ Thái cổ ngày xưa.
Vậy thì tất cả những cái quyển.
Sách cổ ngày xưa.
Mất bao nhiêu công sức cha ông để lại.
Cha ông gìn giữ và sáng tạo lên.
Thì nó sẽ vô nghĩa.
Nên bây giờ thì chúng tôi.
Có kế hoạch là dạy cho.
Con em chữ Thái Cổ.
Để họ viết được.
Để họ xem được.
Để họ khai thác được.
Chúng tôi quyết tâm là chúng tôi đã mở.
Và cũng đã mở một lớp thành công.
Bây giờ lại cũng sẽ chuẩn bị.
Mở tiếp một lớp nữa.
Danh hiệu nghệ nhân ưu tú.
Trong lĩnh vực di sản văn hóa.
Phi vật thể.
Giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Cùng rất nhiều giải thưởng vinh danh khác.
Đó là minh chứng cho cả một đời.
Một người dành tâm huyết của mình.
Lưu giữ nét đặc sắc.
Trong văn hóa cộng đồng dân tộc Thái.
Người nghệ nhân ấy.
Vẫn chỉ có một suy nghĩ đơn giản.
Rằng những việc làm.
Sưu tầm dịch thuật ấy.
Nhỏ nhoi như hạt cát rơi giữa bãi sa mạc.
Nhưng nó sẽ là động lực.
Để tiếp tục phấn đấu.
Ganh đua với tuổi già.
Viết nữa, viết mãi.
Viết tất cả vốn quý.
Mà các cụ đã dày công giữ gìn.
Cho đến khi cây bút.
Tụt khỏi tay chúng ta mới nghỉ.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên.
Tại xã Tân Trịnh, huyện.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Hà Giang.
Đang tập trung xử lý phòng chống lây lan.
Trước đó, từ ngày 12 cho đến ngày 19 tháng 5.
Đàn lợn của gia đình ông Vương Văn Vi.
Ở thôn Vén, xã Tân Trịnh, huyện Quang Bình.
Có dấu hiệu bỏ ăn, ốm chết.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân.
Chiều ngày 19 tháng 5.
Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Giang.
Đã xuống kiểm tra xác minh.
Và lấy mẫu bệnh phẩm.
Gửi đi xét nghiệm tại Chi cục Thú y vùng 2.
Kết quả xét nghiệm cho thấy.
Hai trên 4 mẫu bệnh phẩm gửi đi xét nghiệm.
Dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh Hà Giang đang khẩn trương triển khai.
Dập dịch và tiêu hủy toàn bộ đàn lợn nhiễm dịch.
Nghiêm túc thực hiện nguyên tắc năm.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Ngay sau khi nhận được công văn của Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn về việc tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát đối với mặt hàng tôm hùm càng đỏ.
Vào chiều qua 20 tháng 5.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường Trần Hữu Linh.
Đã ký văn bản hỏa tốc.
Gửi các cục quản lý thị trường địa phương.
Đề nghị tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Đối với mặt hàng này.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường.
Phải huy động lực lượng tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Chặt chẽ đối với mặt hàng tôm hùm càng đỏ.
Đặc biệt ở những địa bàn giáp biên với Trung Quốc.
Các nhà hàng, quán ăn có tiêu thụ sản phẩm này.
Để hạn chế tối đa mức tiêu thụ.
Cũng như buôn bán các mặt hàng này.
Bên cạnh việc phát ra công văn hỏa tốc.
Gửi đến Cục Quản lý thị trường các địa phương.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu bộ phận giám sát kinh doanh.
Online, đánh giá mức độ tiêu thụ.
Cũng như mua bán tôm hùm của Trung Quốc.
Phát hiện cũng như kiểm soát chặt chẽ các kho.
Cũng như cửa hàng đang giao bán trên mạng mặt hàng này.
Để có biện pháp kiểm tra, kiểm soát kịp thời.
Bây giờ là thời lượng dành cho.
Sau những ngày nắng nóng gay gắt thì.
Hôm nay thời tiết ở Bắc Bộ.
Đặc biệt là thủ đô Hà Nội đã mát mẻ dễ chịu hơn rất nhiều rồi phải không ạ?
Chính xác là như vậy.
Được theo dự báo thì.
Không khí mát mẻ này thì sẽ kéo dài đến hết tuần này.
Tuy nhiên cũng theo dự báo.
Thì chúng ta có thể thấy rằng là.
Đi cùng với kiểu thời tiết mát mẻ này.
Đó là khả năng xảy ra rông lốc.
Và tôi nghĩ rằng đây là kiểu thời tiết.
Mà sẽ gây cho những người tham gia giao thông.
Gặp rất là nhiều khó khăn.
Thậm chí là có cả sự nguy hiểm nữa.
Vâng, đúng là như vậy.
Khi mưa dông đặc biệt là kèm theo sấm sét.
Thì quý vị tuyệt đối tránh ra ngoài.
Trong điều kiện thời tiết này.
Tuy nhiên, nếu quý vị, đặc biệt là các tài xế xe khách.
Không có lựa chọn nào khác.
Thì hãy nắm chắc những lưu ý sau đây.
Lái xe phải đeo dây an toàn là điều bắt buộc.
Và việc này lại càng quan trọng hơn.
Khi đang lái xe trong điều kiện khắc nghiệt.
Để giúp giảm thiểu khả năng hành khách bị hất văng khỏi xe.
Trong trường hợp ô tô bị trượt.
Hoặc gặp tai nạn.
Bật kênh truyền thông để biết thông tin thời tiết.
Tại khu vực đang di chuyển tới.
Bật đèn pha và gạt nước.
Để tăng cường tầm nhìn trong mưa.
Và nhớ chuyển đèn sang chế độ pha.
Và điều chỉnh tốc độ gạt nước theo từng tình huống.
Không sử dụng hệ thống kiểm soát hành trình.
Bởi lái xe không có nhiều quyền kiểm soát ô tô.
Khi xe đang ở trong trạng thái kiểm soát hành trình.
Lái xe sẽ không thể phản xạ kịp thời.
Trong tình huống khẩn cấp.
Tắt hệ thống này sẽ khiến tài xế cảnh giác hơn.
Đây là một điều cực kỳ quan trọng khi lái xe trong mưa giông.
Di chuyển dưới tốc độ tối đa.
Vì trong mưa giông.
Nước mưa khiến đường xá trơn trượt hơn.
Ngoài ra, nếu đi quá nhanh.
Thì ô tô dễ rơi vào tình trạng mất lực bám đường.
Do nước mưa xâm nhập vào rãnh lốp.
Lái xe ở tốc độ thấp sẽ giúp hạn chế được tình trạng này.
Giữ khoảng cách với các phương tiện khác.
Trong thời tiết mưa rông sấm sét.
Tăng khoảng cách an toàn với các xe khác là điều quan trọng.
Vì các xe cần thời gian lâu hơn.
Để dừng xe hoàn toàn.
Không lái xe vào vũng nước ngập.
Kể cả 15 cm nước.
Cũng có thể làm hỏng hoặc chết máy.
Trong khi 30 cm, nước sẽ khiến xe bị trôi.
Hãy lái xe cẩn thận.
Ở các vùng nước nông để tránh tình trạng mất lái.
Và nếu đường bị ngập quá nặng.
Thì hãy tìm một con đường khác.
Tấp xe vào lề đường nếu tài xế không nhìn thấy gì.
Và đừng quên bật đèn khẩn cấp để báo hiệu với các tài xế khác.
Không chạm vào các bề mặt tĩnh điện.
Khi đi trong điều kiện thời tiết mưa rông.
Có nhiều sấm sét.
Các bề mặt kim loại trong xe có thể rất nguy hiểm và gây giật.
Các bề mặt nguy hiểm bao gồm tay nắm cửa.
Cần số, radio hay vô lăng.
Tuyệt đối không dựa lưng vào cửa xe.
Và kể cả khi thời tiết đã tốt.
Nhưng con đường phía trước vẫn còn nguy hiểm.
Và không thuận lợi để di chuyển.
Do đất đá hay vũng nước ngập.
Thì vẫn cần phải cảnh giác.
Tiếp tục di chuyển chậm và tìm con đường khác an toàn.
Vâng, đó là lưu ý đối với những người đi xe ô tô.
Nhưng cũng bao gồm cả những nội dung phù hợp.
Với những người di chuyển bằng xe máy, thưa quý vị.
Và một lưu ý nữa khi di chuyển trong điều kiện thời tiết mưa rông.
Đó là cần để ý các biển báo trên đường.
Đặc biệt là biển báo nguy hiểm.
Biển báo dừng xe và các chướng ngại vật.
Để kịp thời xử lý các sự cố.
Tránh gây ra tai nạn.
Đồng thời nên chú ý đường đi của xe trước.
Để có thể chủ động tránh bất trắc.
Mà xe trước đã gặp phải.
Vâng ạ, nói đến những người đi xe máy.
Thì tôi thấy rằng có một cái nguy cơ.
Cũng tiềm ẩn không kém.
Đó chính là việc di chuyển trong xe máy.
Đi di chuyển xe máy và chúng ta sử dụng áo mưa.
Thực tế thì đã có rất là nhiều.
Những cái vụ việc thương tâm.
Mà xảy ra khi mà chiếc áo mưa đã cuốn vào bánh xe.
Và sau đó thì khiến cho người điều khiển.
Mất cái khả năng kiểm soát xe.
Vậy thì không biết chúng ta sẽ nên.
Chọn áo mưa như thế nào và sử dụng nó ra sao?
Trong cái điều kiện mưa giông.
Để vừa có thể có đảm bảo việc che mưa.
Mà vừa an toàn.
Chị Huyền Trang có những lưu ý gì không ạ?
Vâng, đó cũng là một vấn đề rất đáng lưu tâm.
Và sau đây là một số gợi ý cho quý vị và các bạn để quý.
Lựa chọn áo mưa hợp lý mà an toàn. Áo mưa sử dụng một lần có ưu điểm là gọn nhẹ.
Tuy nhiên chỉ phù hợp trong điều kiện trời mưa không quá to.
Và không có giông gió.
Bởi loại áo mưa này sử dụng ni lông mỏng và dễ rách.
Bên cạnh đó.
Thiết kế áo mưa liền mảnh, dáng thẳng ôm vào người.
Nên khi sử dụng sẽ không thể che kín chân cho người ngồi trên xe.
Áo mưa cánh rơi.
Có ưu điểm là chất lượng tốt hơn.
Với ni lông dai và chắc chắn.
Thời gian mặc vào nhanh, che được cho người phía sau.
Tuy nhiên, loại áo mưa này tạo độ cản gió khá nhiều.
Và gây vướng cho người điều khiển xe.
Cần chú ý tà phía sau gấp cho gọn lại.
rồi ngồi lên để tránh bị cuốn tà áo mưa vào bánh xe gây nguy hiểm.
Cũng lưu ý không nên phủ tà trước của áo mưa qua đầu xe.
Vì khi có gió lớn.
Có thể tà trước sẽ bay ngược trở lên.
Và che mặt người lái.
Điều này là vô cùng nguy hiểm.
Áo mưa bộ là loại người lái xe có thể mặc áo và quần mưa ra ngoài trang phục của mình.
Giống như thêm một lớp quần áo nữa để không bị ướt.
Ưu điểm của loại áo mưa này là thường được làm bằng ni lông dày.
Kín đáo, chống nước tốt và bền.
Thêm vào đó.
Với thiết kế giống như một bộ quần áo bình thường.
Loại quần áo mưa này sẽ ôm sát vào người lái xe.
và không tạo ra nhiều sự vướng víu hay cản gió khi xe di chuyển.
Mặc loại áo mưa này sẽ hơi mất thời gian.
Nếu cơn mưa đột ngột xuất hiện.
Thì bạn cần vào một chỗ trú mưa để mặc bộ trang phục này.
Cũng lưu ý các bậc phụ huynh khi chở trẻ nhỏ.
Nên cho con mặc áo mưa riêng để thuận tiện cho việc lái xe.
Điều này cũng tránh làm cho trẻ bị ngộp thở.
Hoặc khó chịu vì không nhìn thấy đường.
Khi mặc áo mưa chung cùng với cha mẹ.
Vâng ạ, chúng ta vừa nói đến.
Những người di chuyển bằng ô tô.
Những người di chuyển bằng xe máy, xe đạp.
Vậy còn những người đi bộ thì sao?
Tôi nghĩ rằng sử dụng ô là một cái lựa chọn tối ưu.
đối với những người đi bộ đúng không ạ
Vâng, đúng là sử dụng ô dù là lựa chọn rất là thuận tiện.
Đối với những người đi bộ trong điều kiện mưa rông.
Tuy nhiên nếu mà mưa dông kèm theo sấm sét.
Thì tuyệt đối không nên sử dụng ô.
Bởi vì lúc này chiếc ô có thể trở thành vật liệu dẫn điện.
Khiến người sử dụng bị giật.
Có trường hợp gió quá to.
Thì chiếc ô có thể lật ngược.
Khiến cho người sử dụng không thể kiểm soát được.
Vì vậy lựa chọn và sử dụng ô thế nào?
Cũng là những điều cần lưu ý.
Nên chọn loại dù làm bằng inox.
Có xương trụ và nan cứng.
Còn mái là vải dày, bền, chịu đựng thời tiết tốt.
Khi chọn mua cần xem kỹ ô.
Có hiện tượng tuột lỏng hay không.
Nên mở dù che ra vài lần liên tiếp.
Để kiểm tra khung ô cho chắc chắn.
Và kiểm tra vải ô có bị rách hay rột hay không.
Không nên chọn loại ô che mưa quá thấp.
Cũng không nên chọn loại quá cao.
Vì ô quá thấp sẽ làm cho không gian sử dụng.
Dưới ô tối và thấp.
Còn ô có tay cầm quá cao lại không chịu gió tốt.
Và che mưa cũng không hiệu quả.
Để tăng tuổi thọ của chiếc ô.
Sau khi dùng ô xong nên để chúng ở nơi thoáng mát.
Nơi bóng râm sau đó gập lại.
Nếu là ô sắt nên bôi thêm một lớp dầu trơn.
Trên cán ô và các nan.
Để tránh bị rỉ.
Một thông tin tuyển sinh đáng chú ý.
Đại học Y Hà Nội cho biết.
Số lượng hồ sơ tuyển sinh nộp vào trường năm nay.
Đã tăng khoảng 2.000 bộ.
Chỉ tiêu tuyển sinh năm nay của trường là 1.100.
Và trung bình tỷ lệ chọi vào trường năm nay là 1/16.
Xét riêng nguyện vọng.
Đối với từng ngành.
Tỷ lệ chọi trung bình khoảng từ 1.
Trong đó ngành y khoa tiếp tục được thí sinh đăng ký nhiều nhất.
Với 5.200 nguyện vọng.
Tuy nhiên chỉ tiêu của trường chỉ 400.
Vì vậy, ngành này năm nay sẽ cạnh tranh cao.
Tỷ lệ chọi 1/13.
Bên cạnh đó, răng hàm mặt cũng thu hút lượng thí sinh đăng ký đông.
Tỷ lệ chọi vào ngành này khá cao.
Do chỉ tiêu tuyển sinh chỉ lấy 80.
Năm 2019, Đại học Y Hà Nội dành
15% chỉ tiêu cho tuyển thẳng.
Với các thí sinh đã hoàn thành chương trình.
Dự bị đại học năm học 2018-2019.
Như ngành y khoa 3 chỉ tiêu.
Ngành y học dự phòng 3 chỉ tiêu.
Ngành điều dưỡng 3 chỉ tiêu.
Và ngành y tế công cộng 3 chỉ tiêu.
Nếu số lượng thí sinh vượt quá chỉ tiêu xét tuyển thẳng.
Nhà trường ưu tiên theo kết quả.
Trung học phổ thông quốc gia ba môn toán, hóa học, sinh học năm 2018. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và bây giờ.

Quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam. Vào chiều ngày 20 tháng 5, cụm dây cáp viễn thông trên đường Hương Lộ 2, phường Bình Trị Đông, quận Bình.

và bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi từ tp hcm
Xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ đất bị sụt lún, vùi lấp khiến cho một người tử vong. Khoảng 15 giờ ngày 20 tháng 5, khi các công nhân đang đào đất thi công đường ống thoát nước thì bất ngờ đất bị sụt. Lúc này một nam công nhân không kịp chạy thoát nên đã bị vùi lấp. Nhận tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tìm kiếm nạn nhân.
những tin tức thú vị khác
Diễn biến bất thường và phức tạp. Đây là nội dung quan trọng vừa được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông báo đến người dân, các tổ chức, đơn vị về phòng chống thiên tai tại khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
ND 3363 vào thân tàu khiến cho tàu cá BV 5489 TS bị chìm. Sau khi va chạm, tàu ND 3363 đã không dừng lại để cứu hộ mà bỏ chạy. Rồi bắt đầu là đang ngồi ở trong đâu có thấy la vô đụng, đi ra là thấy nó đụng, coi như là làm cái rầm là thấy nhảy xuống là thấy bảng số của nó thôi, chứ còn không có thấy nó từ trên đây chạy xuống mà mình không thấy, còn đang ngồi trong cabin lấy đồ đi tắm. Đến khoảng 19 giờ 15 phút ngày 19 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được tin báo nạn.
Và đã chỉ đạo đồn biên phòng Bến Đá, ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Và hải đội biên phòng 2 sử dụng 3 cano và huy động thêm 3 phương tiện của ngư dân gần đó ra vị trí bị nạn.
Để khẩn trương tổ chức tìm kiếm, cứu nạn 9 thuyền viên trên tàu cá BV 5489 TS đang bị chìm.
Đồng thời, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chỉ đạo các đơn vị trên địa bàn.
Tăng cường tuần tra tìm phương tiện ND 3363 để tạm giữ phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Đến khoảng 20 h 10 phút ngày 19 tháng 5, lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các lực lượng chức năng đã tiếp cận và cứu vớt thành công 9 thuyền viên trên tàu cá BV 5489 TS đưa vào bờ để chăm sóc y tế ban đầu. Ngay sau khi.
đồng thời bộ chỉ huy bộ đội biên phòng bà rịa vũng tàu chỉ đạo các thân vị trên địa bàn tăng cường tuần tra tìm phục vụ công tác điều tra làm rõ của việc
Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành họp để triển khai các biện pháp khắc phục lượng dầu tràn từ tàu cá gặp nạn. Trong 3 ngày qua, hai cái tên rapper được yêu mến là Suboi và Đen liên tiếp giới thiệu MV cùng lấy màu sắc âm nhạc chill làm chủ đạo. Và mặc dù vậy thì khán giả lại được trải nghiệm hai cung bậc cảm xúc trái ngược với một Suboi lạc quan đầy năng lượng và một rapper Đen nhiều ưu tư trong cuộc sống. Phải đến chiều ngày 20 tháng 5, rapper Đen cùng ca sĩ kết hợp Min mới công bố tựa đề chính thức của bài hát này là Bài này chill phết, sau một thời gian kêu gọi khán giả đặt tên cho sáng tác. Đúng với cách đặt tên, sáng tác được giới thiệu mới nhất của Đen lấy nền nhạc chill phối xuyên suốt. Tuy vậy, trái ngược với những từ ngữ gai góc có phần nặng nề trong Anh không cần gì ngoài em hay 10 năm trước đó, Bài này chill phết là dòng suy ngẫm về quãng thời gian hoạt.